Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, việc nới lỏng giãn cách phải thực hiện từng bước, chắc chắn và phải tiếp tục xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký công điện số 1409 BITCD về việc xét nghiệm và một số biện pháp phòng chống dịch.
Khi thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Xác định mục tiêu thực hiện giãn cách là phải kiểm soát dịch nhanh nhất có thể trong thời gian 14 ngày và triển khai quyết liệt hiệu quả các biện pháp.
Thần tốc xét nghiệm là then chốt, quan trọng nhằm sớm kiểm soát dịch.
Đối với các địa bàn có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, phải xét nghiệm toàn bộ người dân trên địa bàn 3 lần trong 7 ngày.
Ưu tiên sử dụng xét nghiệm kháng nguyên nhanh để bóc tách ngay các trường hợp F0 nhằm cách ly nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời.
Có thể kết hợp xét nghiệm kháng nguyên nhanh và xét nghiệm real time RT-PCR.
Đối với các địa bàn còn lại, thực hiện xét nghiệm từ 5 đến 7 ngày một lần.
Thực hiện việc gộp mẫu theo điều kiện thực tiễn, theo hộ gia đình, phòng ở và các hộ liền kề.
Khi xét nghiệm RT-PCR phải đảm bảo trả kết quả trong thời gian 12 giờ.
Thực hiện xét nghiệm dứt điểm theo từng địa bàn và đảm bảo không để lây nhiễm chéo khi thực hiện lấy mẫu.
Tập trung lực lượng lấy mẫu cho các địa bàn có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Chia nhỏ điểm lấy mẫu, tổ chức nhiều đội lấy mẫu.
Việc lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh có thể được thực hiện bởi tình nguyện viên hoặc người dân.
Khẩn trương điều động lực lượng ở các địa bàn đang ở mức bình thường mới để tập trung hỗ trợ lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Trường hợp vượt quá khả năng, kịp thời trao đổi với các tỉnh thành phố lân cận để được hỗ trợ hoặc báo cáo Ban Chỉ đạo quốc gia.
Thực hiện liên tục việc đánh giá nguy cơ để quyết định việc giãn cách và nới lỏng giãn cách.
Việc nới lỏng giãn cách phải thực hiện từng bước, chắc chắn và phải tiếp tục xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn của Bộ Y tế.